Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra lúc 19 h ngày 9 tháng 7 trên tuyến huyện lộ 5.
Đoạn qua xã Cẩm Huy, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Hai nữ sinh lớp 6 cùng một bé trai 4 tuổi đi xe đạp điện tử vong sau khi va chạm với ô tô 7 chỗ di chuyển phía sau.
Cùng thời gian trên, hai nữ sinh lớp 6 chở theo bé trai 4 tuổi trên xe đạp điện đang đi trên đường huyện lộ 5.
Hướng từ thị trấn Cẩm Xuyên về xã Cẩm Huy.
Khi đến đoạn qua thôn 5 xã Cẩm Huy, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh thì bất ngờ bị ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 30E 41.
Chưa rõ danh tính tài xế chạy cùng chiều lao tới tông phải.
Sau cú va chạm mạnh khiến chiếc xe đạp điện mắc kẹt dưới gầm ô tô.
Cả ba em nhỏ trên xe đạp điện ngã văng xuống đường và tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, chiếc xe đạp điện biến dạng, ô tô 7 chỗ cũng bị hư hỏng phần đầu.
Công an huyện Cẩm Xuyên đang điều tra vụ việc và cho biết sau vụ tai nạn, tài xế ô tô đã rời khỏi hiện trường.
Liên quan đến vụ việc sáng nay, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã lên đường từ Hà Nội vào Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh để trực tiếp chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Khiến ba cháu bé tử vong, đồng thời thăm hỏi chia buồn với gia đình các nạn nhân.